Quý I vừa qua, sản lượng hàng hóa thông qua cảng biển Việt Nam tăng 8,4% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên thì đây lại là sản lượng hàng hóa của các tàu biển quốc tế qua cảng container.
Chuyển hướng thông quan sang Việt Nam do dịch COVID-19.
Trên thực tế thì các doanh nghiệp tàu biển trong nước lại đang sụt giảm về sản lượng hàng hóa.
Cảng Cát Lái giữa giai đoạn dịch Covid-19, sản lượng hàng hóa và hành khách đều sụt giảm.
Đội tàu chưa đủ lớn, các tàu nhỏ chiếm phần nhiều.
Cùng với mức thuế giá trị gia tăng áp dụng cho vận tải nội địa phải chịu là 10%.
Còn vận tải quốc tế là đang gây ra nhiều khó khăn cho doanh nghiệp vận tải biển trong nước.
Theo ông Ngô Quang Hưng, Phó Giám đốc Cảng vụ Hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính tổng sản lượng hàng hóa qua Trung Quốc giảm mạnh trong tháng 2 và tháng 3.
So với lượng hàng thông quan qua châu Âu.
Tàu hàng rời ra vào cảng thì có giảm.
Cái lượng lượt tàu.
Vận chuyển nội địa cũng giảm khoảng 15 đến 20%.
Đặc biệt là cái ảnh hưởng nhiều nhất là cái tàu khách.
Toàn bộ các tàu khách vào cảng biển Thành phố Hồ Chí Minh đã hủy chuyến.
Ảnh hưởng rất là nặng đến cái lĩnh vực du lịch.
Trước những khó khăn trên, Cục Hàng hải Việt Nam đã kiến nghị chính phủ.
Giao Bộ Tài chính nghiên cứu đề xuất miễn giảm thuế giá trị gia tăng.
Đối với vận tải nội địa trong thời gian 3 năm và nghiên cứu miễn thuế nhập khẩu.
Các loại vật tư phụ tùng, trang thiết bị để sửa chữa tàu biển.
Mà Việt Nam chưa sản xuất được hoặc sản xuất được nhưng chưa được các tổ chức hàng hải quốc tế.
Có thẩm quyền công nhận phù hợp.
Kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải bỏ bớt điều kiện không bốc dỡ hàng hóa.
Không đón trả hành khách trong trường hợp phương tiện thủy nội địa vào cảng biển.
Và lưu lại trong khoảng thời gian không quá 72 giờ.
Xem xét đơn giản hóa thủ tục phê duyệt phương án bảo đảm an toàn hàng hải.
Chỉ đạo các tập đoàn tổng công ty có vốn nhà nước thực hiện đấu thầu trong nước.
Với các tiêu chí phù hợp để nâng cao khả năng trúng thầu của doanh nghiệp vận tải biển Việt Nam.
Đồng thời nghiên cứu miễn thuế thu nhập cho thuyền viên chạy tuyến nội địa.
Như thuyền viên Việt Nam làm việc trên tuyến nước ngoài.
Với các đề xuất này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Phối hợp với các bộ ngành tìm giải pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp vận tải biển.
Sớm rà soát, sửa đổi bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật.
Để tìm giải pháp khắc phục khó khăn, hỗ trợ doanh nghiệp vận tải biển.